Tố bị can đối với ông Phạm Đình Cự, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ông Cự được cho tại ngoại nhưng cấm đi khỏi nơi cư trú.
Liên quan đến vụ án này, ngày 13 tháng 9, Công an tỉnh Phú Yên đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Đỗ Duy Vinh, cựu giám đốc Sở Tài chính tỉnh Phú Yên cùng với tội danh trên.
Theo điều tra, năm 2012, khi còn đương chức, Đỗ Duy Vinh đã tham mưu cho Phạm Đình Cự.
Ký thông báo cho phép một doanh nghiệp trên địa bàn chuyển nhượng gần 1.200 m hai đất.
Tại thành phố Tuy Hòa trái quy định cho một ngân hàng có chi nhánh tại địa phương.
Cơ quan điều tra xác định việc tham mưu và ký thông báo trên của ông Vinh, ông Cự là trái quy định.
Gây thất thoát tài sản của nhà nước số tiền trên 10 tỷ đồng.
Qua 3 ngày xét xử, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh.
Vĩnh Long đã tuyên phạt 16 năm tù giam đối với bị cáo Võ Thị Huyền Trang.
trú tại huyện Vũng Liêm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, với vỏ bọc là người có uy tín tại địa phương, Trang đã đứng ra tổ chức nhiều dây hụi.
Cho các hụi viên tại các huyện Vũng Liêm, Mang Thít, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long và huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre.
Từ tháng 6 năm 2018 đến tháng 4 năm 2020, bị cáo Trang đã đứng ra tổ chức 29 dây hụi.
Với 644 phần hụi.
Trong khoảng thời gian này, do muốn có tiền tiêu xài cá nhân nên bị cáo Trang đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của các hụi viên.
Bằng cách tự lấy ý kiến hụi viên kêu hốt hụi trong các dây hụi nhưng không hỏi ý kiến các hụi viên.
Lập nhiều phần hụi khống vào các dây hụi, lập tên khống vào các dây hụi, gom tiền nhưng không giao cho hụi viên.
Hoặc giao một phần để chiếm đoạt số tiền còn lại.
Trong quá trình làm việc với cơ quan điều tra cũng như tại tòa, bị cáo Trang đã thành khẩn khai báo.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Võ Thị Huyền Trang 16 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời buộc trả lại tiền cho các bị hại số tiền hơn 5 tỷ đồng đã chiếm đoạt.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa tuyên phạt bị cáo Hồ Văn Được trú tại tỉnh Kiên Giang 15 năm tù.
về tội mua bán trái phép chất ma túy, 7 năm tù về tội sử dụng trái phép chất ma túy.
Tổng hợp hình phạt, bị cáo Lãnh 22 năm tù.
Theo cáo trạng đầu năm.
2022, Hồ Văn Được đến thành phố Hồ Chí Minh mua một bịch ma túy với số tiền 12 triệu đồng.
Sau đó được mang về cất giấu trong phòng để sử dụng và chia nhỏ ra bán lại cho các con nghiện khác để kiếm lời.
Đến ngày 19 tháng 6 năm 2022, Được bị bắt quả tang khi đang bán ma túy cho các đối tượng nghiện tại nhà.
Thu giữ gần 49 gram ma túy đá. Được thừa nhận trước đó đã bán 7 lần 7 bịch ma túy cho các con nghiện.
Để thu lời bất chính số tiền 3.200.000 đồng. Ngoài hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Hồ Văn Được còn thực hiện hành vi.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy 10 lần cho ba con nghiện khác trong phòng ở.
Tại nhà riêng của Được, ấp Thành Phụng Tây, xã Đông Hưng, huyện An Minh.
Cùng với sự phát triển của khoa học công nghệ, Internet đã mang lại nhiều lợi ích cho xã hội.
Với trẻ em, Internet là một trong những kênh cung cấp kiến thức, giải trí quan trọng.
nhất là trong giai đoạn chuyển đổi số như hiện nay.
Tuy nhiên, nếu không được hướng dẫn kiểm soát tốt thì không gian này lại tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ.
Rủi ro gây ảnh hưởng.

Ẩn sau những clip có nội dung.
Xấu độc. Cái vấn đề xâm hại trẻ em trên môi trường mạng nó thường diễn ra dưới một số những cái hình thức như là cô lập, bắt nạt trẻ em trên môi trường mạng.
Gửi những cái tin nhắn, những cái nội dung độc hại không phù hợp với cái lứa tuổi, sự phát triển của trẻ em.
Và đặc biệt là cũng có những cái trường hợp dụ dỗ trẻ em để xâm hại tình dục trẻ em.
Việc dành nhiều thời gian hơn trên các nền tảng mạng xã hội có thể khiến cho trẻ em là nạn nhân của bắt nạt trực tuyến.
Thậm chí là bị dụ dỗ, lôi kéo vào các hành vi vi phạm pháp luật.
chính riêng năm hai nghìn hai mươi hai có tới gần ba trăm bảy mươi cuộc gọi đến tổng đài bảo vệ trẻ em một trăm mười một

trong số này có bốn trăm mười chín cuộc gọi báo cáo về hoạt động xâm hại trẻ em trên môi trường mạng
Những cái ca, những cái trường hợp mà liên quan đến trẻ em bị bạo hành trong thời gian ở nhà.
Trẻ em gặp những rối nhiễu về tâm trí thì.
Thì là năm nay những cái con số đó thì đều có những cái tỷ lệ tăng lên một cách rõ rệt so với năm ngoái.
Gần như là trẻ em của chúng ta rất lo sợ và các em thường là không thông báo thủ phạm xâm hại trẻ.
Xâm hại mình là ai.
Đây nó cũng là một trong những cái mà làm ảnh hưởng đến cái việc là gia đình, nhà trường.
Cũng như là các cái đơn vị cung cấp dịch vụ cho các em không nắm được những cái thông tin kịp thời.

Nhằm giảm thiểu.
Những rủi ro tác động đến trẻ em trên môi trường số.
Từ năm 2020 đến nay, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Công an.
Đã phối hợp chặt chẽ, đồng hành cùng xử lý các vấn đề trẻ em trên môi trường mạng.
Trong đó có việc xử lý các thông tin xấu độc trên mạng xã hội như Facebook, YouTube.
Kiên quyết yêu cầu doanh nghiệp cung cấp dịch vụ nước ngoài gỡ bỏ thông tin vi phạm.
Điểm nhấn của chương trình bảo vệ trẻ em trên môi trường mạng là triển khai những giải pháp công nghệ.
Nhằm chặn, lọc, gỡ bỏ nội dung không phù hợp.
Một trong những cái giải pháp kỹ thuật tiêu biểu mà mạng lưới VnCorp đã triển khai trên trang web.
Đó là cái công cụ mà tra cứu website độc hại trẻ em trên môi trường mạng. Thì.
Trang web này thì sẽ hỗ trợ cho các bố mẹ trong cái việc là có thể tra cứu các website an toàn để cho trẻ sử dụng.
Cũng như là kiểm tra cái việc là tuân thủ các nguyên tắc và thiết lập cuộc sống số mà đã được thiết lập giữa cha mẹ và con cái.
Lứa tuổi tiếp cận với Internet.
Trên điện thoại di động ngày một trẻ hóa, nguy cơ trẻ em bị xâm hại trên không gian mạng cũng dần tăng lên.
Chỉ khi nào các nội dung xấu độc bị ngăn chặn thì khi đó các em mới được phát triển một cách toàn diện và an toàn.
Theo Sở Y tế Hà Nội, tính đến tối qua, còn 36 nạn nhân trong vụ cháy trung cư mini ở Khương Hạ, Thanh Xuân, Hà Nội.
Đang điều trị tại các bệnh viện Bạch Mai, Sanh Pôn, Hà Đông, Đại học Y Hà Nội và Quân y.
Trong sáng nay, 6 bệnh nhân đã được ra viện, chưa ghi nhận thêm ca tử vong.
Trong số các ca đang điều trị có một phụ nữ mang thai đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
9 trẻ em điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Hà Đông, Sanh Pôn và Bạch Mai, nhiều ca vào viện với chẩn đoán ngạt khói.
Theo dõi ngộ độc khí co, suy hô hấp, một số ca đa vết thương do bỏng nhiệt, gãy xương, chấn thương cột sống.
Theo dõi viêm phổi do ngạt khói. Hiện có 6 ca nặng nguy kịch chủ yếu điều trị tại Bệnh viện Bạch Mai.
Số còn lại mức độ trung bình và nhẹ, nhiều ca sức khỏe đã ổn định.
Thành phố Hà Nội đã quyết định tạm dừng tổ chức các hoạt động sự kiện văn hóa thể thao vui chơi giải trí.
Đến hết ngày 17 tháng 9 để chia sẻ nỗi đau buồn, mất mát của các gia đình nạn nhân trong vụ cháy trung cư mini.
Ở quận Thanh Xuân vừa qua, cũng như nhanh chóng triển khai chính sách hỗ trợ khẩn cấp cho các nạn nhân.
Theo đó, thành phố hỗ trợ trực tiếp bằng tiền mặt là 37 triệu đồng một người thiệt mạng và 12 triệu 400 nghìn đồng một người bị thương.
Riêng đối với trẻ em, Quỹ bảo trợ trẻ em thành phố hỗ trợ thêm 5 triệu đồng một trẻ thiệt mạng và 10 triệu đồng một trẻ bị thương phải điều trị tại bệnh viện.
Cùng với đó, thành phố Hà Nội cũng hỗ trợ tiền thuê nhà với mức 5 triệu đồng một hộ, thời gian hỗ trợ không quá 6 tháng.
Đối với sinh viên, công nhân, người lao động thuê hoặc ở ghép tại căn hộ, hỗ trợ mỗi cá nhân 1.500.000 đồng một tháng, thời gian hỗ trợ không quá 6 tháng.
Thành phố Hà Nội cũng hỗ trợ toàn bộ chi phí điều trị cho những người bị thương, hỗ trợ tiền mua sách vở, đồ dùng học tập đối với trẻ em các gia đình trong vụ cháy với mức 5 triệu đồng một trẻ.
Hỗ trợ hỏa táng chi phí khác như áo quan, túi đồ khâm liệm, bình cho hỏa táng, xe tang đưa nạn nhân về các địa phương hoặc đến đài hóa thân Hoàn Vũ Văn Điển.
Ngoài việc dừng các hoạt động sự kiện văn hóa thể thao vui chơi giải trí đến hết ngày 17 tháng 9, vào 8 giờ ngày 18 tháng 9 tức ngày thứ hai.
Các cơ quan đơn vị từ Ban nhân dân thành phố Hà Nội đến cơ sở sẽ đồng loạt tổ chức dành một phút mặc niệm các nạn nhân đã tử vong trong vụ cháy.
Thưa quý vị, thực tế để hạn chế xảy ra cháy nổ thì công tác phòng ngừa, đề cao ý thức trách nhiệm của người dân là yếu tố quyết định.
Việc phát hiện sớm, xử lý đúng cách, kịp thời với đủ nhân lực phương tiện tại chỗ sẽ giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản do cháy nổ gây ra.
Nhận thức rõ vấn đề này, thời gian qua, cấp ủy, chính quyền, đặc biệt là người dân trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã triển khai và nhân rộng mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng.
Qua đó đã mang lại nhiều hiệu quả thiết thực.
Khu chợ Bầu, phường Lương Khánh Thiện, thành phố Phủ Lý, hầu hết các hộ gia đình ở đây vừa kết hợp làm nhà ở vừa kinh doanh nên lúc nào cũng chứa nhiều loại hàng hóa.
Ý thức được nguy cơ cháy nổ tiềm ẩn nên các hộ dân ở đây đều tự nguyện tham gia các tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Mỗi tổ đã tự trang bị ít nhất một bình chữa cháy xách tay, dụng cụ phá rỡ và lắp đặt hệ thống chuông báo cháy liên kết với các hộ trong tổ.
Bản thân tôi là người kinh doanh mặt hàng điện tử, cho nên tôi thấy công việc tham gia tổ liên gia là hết sức cần thiết.
Nếu như xảy ra các sự cố và cháy nổ và không có sự liên kết giữa các gia đình cũng như là mọi người xung quanh.
Thì cái thiệt hại thường thường là rất lớn, cho nên là tôi và gia đình hoàn toàn ủng hộ chủ trương này.
Qua đây cũng nâng cao ý thức của mọi người trong công tác phòng chống cháy nổ.
Đảm bảo an toàn cho cuộc sống thường ngày cũng như trong công việc làm ăn kinh doanh buôn bán.
Còn với những con ngõ sâu, khó tiếp cận trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ như thế này.
Từ ngày chung tay lắp đặt điểm chữa cháy công cộng cũng khiến người dân nơi đây thêm an tâm.
Phường Trần Hưng Đạo, thành phố Phủ Lý.
Là khu phố nhiều ngõ hẻm với hệ thống nhà ống được xây dựng kiên cố, liền kề.
Thực tế, nhờ sự vào cuộc tích cực của tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và các dụng cụ sẵn có của điểm chữa cháy công cộng mà người dân ở đây đã kịp thời tổ chức chữa cháy.
Ngay từ khi sự cố cháy nổ mới phát sinh.
Từ ngày lắp đặt bình chữa cháy ở đây thì chúng tôi đã tự.
Các tổ liên gia đã tự giải quyết được một số vụ cháy.
Và sau khi có vụ cháy thì các tổ liên gia đã bấm chuông.
Và tất cả gia đình đã ra chữa cháy.
Điển hình là ngày 26 tháng 5 à tháng 6 thì có một cái vụ cháy cột điện rất là quan trọng và làm ảnh hưởng.
Thì các tổ dân phố cùng cái tổ liên gia đã ra và chữa cháy kịp thời, không có xảy ra hậu quả gì nghiêm trọng.
Từ đầu năm 2023 đến nay, lực lượng công an tỉnh Hà Nam đã kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Hơn 77.500 lượt hộ gia đình nhà ở.
Để kết hợp sản xuất kinh doanh. Các đơn vị địa phương trong tỉnh đã tập trung tuyên truyền.
Vận động 100% hộ gia đình, hộ kinh doanh mở lối thoát nạn thứ hai.
Xây dựng 667 mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy, 68 điểm chữa cháy công cộng.
Tổ chức thực tập 152 phương án chữa cháy, cứu nạn cứu hộ tại các tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Với cái sự vào cuộc quyết tâm chỉ đạo rất hết sức quyết liệt của các đồng chí lãnh đạo công an tỉnh.
Thì phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng đã phải trực tiếp thành lập các cái tổ kiểm tra do lãnh đạo đơn vị là tổ trưởng.
Đồng thời đó là chúng tôi cũng phải tăng cường gần 40 cán bộ chiến sĩ của phòng PC.
Cho công an các huyện, thị xã, thành phố để trực tiếp làm công tác tuyên truyền vận động.
Và kèm với đó thì cũng phải đánh giá rằng là công an cấp huyện cũng đã vào cuộc hết sức khẩn trương.
Với cái tinh thần là tranh thủ tối đa các cái thời gian.
Kể cả là vào buổi tối để đến tận từng hộ gia đình để tuyên truyền vận động.
Việc thành lập các mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng.
Sẽ giúp người dân hiểu hơn về công tác phòng ngừa cháy nổ.
Xác định đây là trách nhiệm, nghĩa vụ và quyền lợi của mỗi người, mỗi gia đình.
Để bố trí kinh phí, nguồn lực thỏa đáng cho công tác phòng chống cháy nổ.
Góp phần bảo đảm phòng chống cháy nổ từ sớm, từ xa.